Ba luật gồm đất đai, nhà ở và kinh doanh bất động sản sẽ được Chính phủ trình Quốc hội cho phép thi hành từ ngày 1 tháng 7, sớm hơn nửa năm so với kế hoạch.
Tại nghị quyết số 72 và 73 ngày 17 tháng 5, Chính phủ đồng ý với đề xuất về việc xây dựng nghị quyết của Quốc hội sửa đổi Luật đất đai năm 2024.
Luật nhà ở, Luật kinh doanh bất động sản theo hướng có hiệu lực thi hành sớm từ ngày 1 tháng 7 thay vì ngày 1 tháng 1 năm 2025 như được thông qua tại kỳ họp hồi đầu năm.
Bộ trưởng Tư pháp được giao thay mặt Chính phủ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị bổ sung nghị quyết của Quốc hội nêu trên vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội năm 2024.
Để chính thức có hiệu lực sớm 6 tháng, các nghị quyết này dự kiến được trình Quốc hội phê duyệt tại kỳ họp thứ 7 đang diễn ra.
Việc sớm đưa vào thực hiện các luật này kỳ vọng sẽ tháo gỡ những khó khăn trong tiếp cận đất đai cho sản xuất kinh doanh, thu hút đầu tư.
Góp phần hoàn thành mục tiêu kinh tế xã hội đã đề ra, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC vừa công bố danh sách thoái vốn đợt 2 năm 2024 với 31 doanh nghiệp.
Trong đợt này, SCIC dự kiến sẽ thoái hết vốn tại nhiều doanh nghiệp niêm yết trên sàn chứng khoán.
Trong danh sách thoái vốn đợt này có 8 công ty niêm yết trên sàn chứng khoán gồm Công ty cổ phần nhựa thiếu niên Tiền Phong.
Công ty Cổ phần Cơ khí và Khoáng sản Hà Giang, Công ty Cổ phần FPT.
Tổng Công ty Tư vấn Xây dựng Việt Nam, Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Thủy sản An Sang.
Công ty cổ phần thiết bị phụ tùng Sài Gòn, Công ty cổ phần xây dựng vật liệu Bến Tre.
Và Công ty Cổ phần Xây dựng và Phát triển Cơ sở Hạ tầng Hải Phòng.
Thương vụ đáng chú ý nhất trong đợt này là Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC.
Dự kiến thoái toàn bộ 5,8% vốn tại công ty cổ phần FPT, giá trị tương ứng khoảng 635 tỷ đồng.
Trước đó, trong danh sách thoái vốn đợt 1 năm 2024, SCIC cũng dự kiến sẽ thoái vốn khỏi 27 doanh nghiệp.
Quý một năm nay, nợ xấu ghi nhận tăng mạnh.
Theo thống kê, trong 27 ngân hàng niêm yết trên thị trường chứng khoán.
Có đến 23 ngân hàng chứng kiến tỷ lệ nợ xấu trên dư nợ cho vay tăng lên.
Theo thống kê, tổng nợ xấu nội bảng của 27 ngân hàng trên sàn chứng khoán cuối tháng 3 năm 2024.
Là hơn 224.000 tỷ đồng, chiếm 2,18% trong tổng dư nợ cho vay khách hàng.
So với hồi đầu năm, nợ xấu của những ngân hàng này đã tăng hơn 26.700 tỷ đồng, tương đương tăng 13,5%.
Trong khi so với một năm trước, quý 1 năm 2023, nợ xấu nội bảng đã tăng hơn 53.500 tỷ đồng, tương đương tăng 30.
Trong 27 ngân hàng, có đến 23 ngân hàng chứng kiến tỷ lệ nợ xấu trên dư nợ cho vay tăng lên trong quý 1 năm nay.
Trong khi đó, tỷ lệ dự phòng bao phủ nợ xấu có xu hướng suy giảm tại 22 trên 27 ngân hàng.
Trong một báo cáo gần đây, công ty chứng khoán ACBS lưu ý.
Ngoài nợ xấu tăng thì nợ nhóm 2, nhóm nợ cần chú ý và nợ tái cơ cấu của ngành ngân hàng.
Đều có xu hướng tăng lên trong quý 1 năm 2024, cho thấy là một lớp nợ xấu mới đang có dấu hiệu hình thành.
Với tỷ lệ nợ xấu nội bảng tăng mạnh, đến cuối tháng 3 năm nay.
Đã không còn ngân hàng nào duy trì được tỷ lệ nợ xấu dưới 1%.
Hiện những ngân hàng có tỷ lệ nợ xấu thấp nhất có thể kể đến như Bắc Á Bank.
Techcombank, Vietcombank, Vietinbank, LPBank, ACB, BIDV, SeABank.
Đều có tỷ lệ nợ xấu trên 1%. Trong đó Bắc Á Bank có tỷ lệ nợ xấu thấp nhất ở mức 1,11.
Tại Techcombank, tỷ lệ nợ xấu trên dư nợ cho vay là 1,13.
Tại Vietcombank, trong quý 1, tỷ lệ nợ xấu của Vietcombank đã tăng từ mức 0,98% lên 1,26%.
Các ngân hàng có tỷ lệ nợ xấu trên dư nợ cho vay thấp tiếp theo là Vietinbank 1,35%.
LP Bank 1,39%, ACB 1,47%, BIDV 1,51%, SeABank 1,96%.
Đây là những ngân hàng có tỷ lệ nợ xấu dưới 2% và thấp hơn mức trung bình của 27 ngân hàng 2,1.
Nhằm tăng cung vàng miếng cho thị trường, trong tuần này, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục tổ chức hai phiên đấu thầu vàng.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho biết sẽ tiếp tục tổ chức hai phiên đấu thầu vàng vào các ngày 21 tháng 5 và 23 tháng 5.
Với hai phiên đấu thầu vàng này, khối lượng vàng đặt thầu tối thiểu ở mức 500 lượng và khối lượng đặt tối đa là 4.000 lượng.
Khối lượng vàng đấu thầu vẫn ở mức 16.800 lượng.
Trước đó, từ ngày 19 tháng 4 năm 2024 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 7 phiên đấu thầu bán vàng miếng SJC tăng cung ra thị trường.
Trong đó 4 phiên đấu thầu thành công với tổng khối lượng trúng thầu là 27.200 lượng, tương đương khoảng 1,02 tấn.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung thông tư 51/2010.
Trong dự thảo, thông tư đã bổ sung một số quy định mới về điều kiện tăng vốn tại công ty con, công ty liên kết của tổ chức tín dụng.
Theo dự thảo thông tư số 51 tổ.
Chức tín dụng khi tăng vốn tại công ty con phải bảo đảm tỷ lệ an toàn vốn tối thiểu theo quy định.
Giá trị thực của vốn điều lệ tại thời điểm thực hiện tăng vốn và tại thời điểm hoàn tất việc tăng vốn không thấp hơn mức vốn pháp định.
Kết quả hoạt động kinh doanh có lãi theo báo cáo tài chính của năm liền kề trước năm thực hiện tăng vốn đã được kiểm toán bởi tổ chức kiểm toán độc lập.
Không bị xử phạt vi phạm hành chính về phân loại nợ, trích lập và sử dụng dự phòng để xử lý rủi ro.
Góp vốn, mua cổ phần trong 12 tháng liền kề trước tháng thực hiện tăng vốn.
Đặc biệt, dự thảo thông tư quy định rõ điều kiện tăng vốn tại công ty con, công ty liên kết của tổ chức tín dụng là có tỷ lệ nợ xấu so với tổng dư nợ nhỏ hơn 3% trong 12 tháng liền kề trước tháng thực hiện tăng vốn.
Bổ sung quy định loại trừ các trường hợp tăng vốn đặc thù tại công ty con, công ty liên kết là tổ chức tín dụng được can thiệp sớm, kiểm soát đặc biệt theo quy định tại Luật các tổ chức tín dụng năm 2000.
Giá sầu riêng lao dốc kèm theo tốc độ tăng trưởng diện tích và sản lượng quá nhanh chóng khiến nhiều người bắt đầu lo ngại về viễn cảnh dư cung.
Thời gian gần đây, giá sầu riêng đang lao dốc. Tính đến ngày 16 tháng 5, giá sầu riêng Ri6 dao động trong khoảng từ 50.000 đến 68.000 đồng một kg, giảm khoảng một nửa so với hồi đầu năm.
Hiện tượng này diễn ra khi sầu riêng của Việt Nam đang vào chính vụ và trùng với Thái Lan, khiến lượng cung tăng cao.
Theo số liệu từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, diện tích sầu riêng của nước ta hiện đạt khoảng 150.000 hecta vào năm 2023.
Khoảng 50% trong số này đã cho thu hoạch với sản lượng 1,2 triệu tấn.
Với tốc độ tăng trưởng diện tích và sản lượng quá nhanh chóng khiến nhiều người bắt đầu lo ngại về viễn cảnh dư cung, đồng thời việc phụ thuộc trên 90% vào thị trường Trung Quốc cũng hàm chứa những rủi ro.
Trong nửa cuối năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức hai đợt khuyến mại tập trung mức 100% giá bán với tổng thời gian áp dụng chương trình khuyến mại kéo dài 4 năm tháng.
Theo kế hoạch tổ chức do Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành, khuyến mại đợt 1 sẽ kéo dài 3 tháng, diễn ra từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 15 tháng 9 nhằm kích cầu mua sắm hè.
Trong khi đó, đợt 2 diễn ra vào 1,5 tháng cuối năm để trợ lực người dân sắm Tết, từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12.
Trong cả hai đợt này, thương nhân tham gia được phép áp dụng giảm giá tối đa lên đến 100%.
Chương trình năm nay sẽ liên kết hỗ trợ triển khai cùng các tỉnh thành phía Nam như Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An, Bến Tre, Tiền Giang, Hậu Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp.
Đây là năm thứ tư liên tiếp Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình khuyến mại tập trung và có đợt khuyến mại kéo dài đến 3 tháng thay vì 1 tháng như thông thường.